Luật ra đời thì sẽ hỗ trợ tương đối là nhiều cho các doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Việc đầu tiên đó là cái trách nhiệm của các cơ quan quản lý nhà nước sẽ được nâng cao tốt hơn.
Bởi vì cái phân định hết sức cụ thể rõ ràng từ cái việc mà cơ quan nào đứng ra hỗ trợ cho các doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Cái việc thứ hai nữa là khi bộ luật ra đời thì sẽ có nhiều các cái tổ chức đặc biệt.
Các tổ chức tín dụng, các ngân hàng ở bên khối nhà nước, ngân hàng thương mại cổ phần.
Sẽ có nhiều các cái nguồn vốn với cái mức lãi suất ưu đãi để cho các doanh nghiệp nhỏ vừa vay.
Sau kỳ họp Quốc hội, luật hỗ trợ doanh nghiệp vừa và nhỏ sẽ chính thức được ban hành.
Hiệp hội sẽ có những biện pháp gì để có thể đưa luật đến được gần hơn với các doanh nghiệp?
Biện pháp của chúng tôi đó là sẽ tổ chức các chương trình đào tạo huấn luyện.
Phối hợp với cả các cái Ủy ban thành phố Hà Nội và các cái sở ban ngành.
Để nhằm phổ biến các cái luật này đến cộng đồng doanh nghiệp.
Và sẽ có nhiều các cái bộ phận sẽ phân tích và đánh giá.
Có nhiều các chương trình kế hoạch cụ thể, sẽ có các tổ chức tín dụng.
Và chúng tôi sẽ mời các cơ quan, đặc biệt là hải quan, cơ quan thuế.
Rồi là bên quả kế hoạch đầu tư có những chương trình hỗ trợ cụ thể cho các doanh nghiệp.
Bởi vì bộ luật ghi rất rõ và phân định cụ thể những cơ quan nào để hỗ trợ cho các doanh nghiệp.
Và một cái giải pháp nữa là chúng tôi sẽ có những cái cuộc tổng kết đánh giá.
Sáu tháng, một năm sau khi mà luật được áp dụng để chúng tôi tổng hợp và góp ý kiến.
Để cái bộ luật này đi vào cuộc sống.
Và một cái giải pháp nữa mà chúng tôi cũng mong muốn là khi luật đã ra đời rồi.
Thì sẽ tránh cái tình trạng là sẽ có nhiều các cái giấy phép con.
Nhiều các nghị định, nhiều cái thông tư hướng dẫn gây cản trở cho các doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Để thực hiện luật, để đưa vào cuộc sống.